Liên quan đến vụ cháu bé 11 tuổi bị sát hại xảy ra vào ngày 24 tháng 4 tại xã Yên Cường, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Quân.
Tuổi, trú tại thôn Trực Mỹ, xã Yên Cường, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định, là nghi can chính trong vụ án này.
Vào hồi 11 h 30 phút ngày 24 tháng 4, cháu bé 11 tuổi học sinh lớp 4 được phát hiện đã tử vong trong tư thế nằm sấp, mặt úp vào chậu nước trong nhà tắm của gia đình.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã có mặt tại hiện trường xác định cháu bé bị kẻ trộm đột nhập vào nhà sát hại và lấy số tiền 16 triệu đồng trong kết sắt của gia đình ở tầng 2.
Tại cơ quan điều tra, nghi phạm Nguyễn Văn Quân có đặc điểm bị câm điếc.
lúc đầu khai báo quanh co nhưng trước các bài hỏi nguyễn văn quân đã đặt bài hỏi
Cứ không thể chối cãi, sau đó Quân đã khai nhận tất cả hành vi phạm tội.
Vì là hàng xóm hay qua lại với bố cháu bé nên Quân nắm khá rõ đặc điểm của gia đình.
Điểm đáng chú ý, Quân nghĩ gia đình có nhiều tiền và bắt đầu nảy sinh lòng tham từ những lần nhìn thấy bố cháu bé cất tiền vào két sắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang củng cố hồ.